Tại thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Trung ương do đồng chí Bùi Trường Giang.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Phó đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã công bố quyết định thành lập đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Đề cương kế hoạch kiểm tra, thời gian kiểm tra.
Ngoài làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ, đoàn kiểm tra còn làm việc với các quận ủy Ninh Kiều.
Ô Môn, Cái Răng, các huyện ủy Phong Điền, Cờ Đỏ, Đảng ủy Công an thành phố Cần Thơ.
Và Đảng ủy Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Cần Thơ.
Sau khi kiểm tra, đoàn sẽ có báo cáo và làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Để hoàn chỉnh báo cáo trước khi trình Bộ Chính trị.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Bùi Trường Giang, Phó trưởng đoàn kiểm tra lưu ý.
Đây là hai nghị quyết quan trọng về xây dựng Đảng, do vậy đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Cần Thơ.
Nêu rõ những ưu điểm, mô hình mới, cách làm hay, những khó khăn vướng mắc ở cơ sở.
Đồng thời đề xuất những kiến nghị giải pháp tháo gỡ những vướng mắc cụ thể.
Sát thực tiễn để việc thực hiện các nghị quyết này tốt hơn trong thời gian tới.